Tại thành phố Ninh Bình, trong hai ngày 30 tháng 9 và mùng 1 tháng 10.
Ubnd tỉnh đã phối hợp với Cơ quan Phát triển Pháp tại Việt Nam tổ chức hội nghị khởi động dự án.
Cơ sở hạ tầng thích ứng với biến đổi khí hậu ở các tỉnh Ninh Bình, Hà Tĩnh và thành phố Cần Thơ.
Theo đó, Bộ Tài chính thay mặt Chính phủ vay của Cơ quan Phát triển Pháp 52,350 triệu euro.
Và thỏa ước viện trợ không hoàn lại trị giá 1 triệu euro.
Các tỉnh Ninh Bình, Hà Tĩnh có 30% số tiền hai tỉnh được thụ hưởng dưới hình thức cho vay lại và 70% dưới hình thức cấp phát.
Thành phố Cần Thơ có 50% số tiền được hưởng thụ dưới hình thức cho vay lại và 50% dưới dạng cấp phát.
Tỉnh Ninh Bình đã lập dự án xây dựng Âu Kim Đài, phục vụ ngăn mặn giữ nước ngọt và ứng phó với tác động nước biển dâng cho 6 huyện thành phố phía Nam.
Tỉnh Hà Tĩnh là việc cải tạo hệ thống thủy lợi tại huyện Thạch Hà và thành phố Cần Thơ là cải tạo hệ thống kè đi qua hai quận Cái Răng, Ninh Kiều và huyện Phong Điền, có tổng chiều dài 5,2 km.
Các công trình nhằm mục tiêu làm tăng khả năng thích ứng với biến đổi khí hậu, đồng thời giảm thiểu những thiệt hại của thiên tai gây ra đối với sản xuất nông nghiệp và đời sống của nhân dân ven biển.